Thi đua dạy tốt học tốt. Đây là chỉ đạo của Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết năm học 2021-2022, triển khai nhiệm vụ năm học 2022-2023 trong các học viện trường Công an Nhân dân diễn ra vào sáng.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, năm học 2021-2022, các học viện trường Công an Nhân dân vừa tổ chức công tác phòng chống dịch COVID-19 trong nhà trường.
Và tăng cường hỗ trợ công an một số địa phương chống dịch, vừa tổ chức thực hiện hoàn thành nhiều nhiệm vụ chỉ tiêu công tác giáo dục đào tạo theo chương trình đề ra.
Tập trung hoàn thiện nội dung chương trình đào tạo theo danh mục ngành.
Chuyên ngành đào tạo mới, đổi mới phương pháp giảng dạy học tập thích ứng với tình hình dịch bệnh, hoàn thành nhiều nhiệm vụ nghiên cứu khoa học và biên soạn giáo trình tài liệu dạy học.
Đặc biệt đã phối hợp tốt với công an các đơn vị địa phương tiếp tục tổ chức thực hiện công tác tuyển sinh các cấp và loại hình đào tạo bồi dưỡng khác theo chỉ tiêu năm 2022.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tựu mà Cục Đào tạo và các học viện trường Công an Nhân dân đã đạt được trong năm học 2022.
Nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm trong năm học mới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các học viện trường Công an Nhân dân tiếp tục quan tâm, nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Cần quan tâm hơn nữa đến công tác nghiên cứu khoa học, các định hướng trong giáo dục đào tạo.
Đồng chí Thứ trưởng cũng giao các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục tăng cường phối hợp với các nhà trường trong việc rà soát, tháo gỡ các khó khăn bất cập.
Tạo điều kiện về mọi mặt, đặc biệt là công tác chăm sóc y tế học đường, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm tại các học viện, trường Công an Nhân dân.
Nhấn mạnh công tác tuyển sinh, tuyển dụng, giáo dục đào tạo liên quan trực tiếp gắn bó chặt chẽ với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các học viện trường Công an Nhân dân cần chuẩn bị chu đáo cho lễ khai giảng năm học mới diễn ra trong tháng 9 chứ không phải tháng 11 như những năm trước.

Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.

Ngoại giao và các cơ quan có liên quan tổ chức họp báo công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước cho những phạm nhân đang.
Hành án phạt tù, phạm nhân đang được hoãn, tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù, có đủ điều kiện được đặc xá theo quy định của pháp luật. Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự và trả lời một số câu hỏi tại buổi họp báo.
Theo quyết định đặc xá năm nay, có 2.434 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù và 3 người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Một người đang được hoãn chấp hành án phạt tù có đủ điều kiện được đặc xá.
Việc xem xét đặc xá tuân thủ theo những nguyên tắc nhất định, đó là được tiến hành nghiêm minh, chặt chẽ, công khai, dân chủ.
Đảm bảo công bằng, đúng đối tượng và đúng điều kiện đã được quy định.
Để tất cả các phạm nhân có đủ điều kiện đều được xem xét và không để bất cứ phạm nhân nào không đủ điều kiện theo quy định lại được xem xét đặc xá.
Đặc xá năm 2022 một lần nữa khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước Việt Nam đối với người phạm tội.
Khuyến khích họ hối cải, rèn luyện, trở thành người có ích cho xã hội.
Đồng thời, đặc xá cũng ghi nhận kết quả cải tạo, chấp hành tốt các nội quy, quy định của phạm nhân.
Là kết quả của quá trình giáo dục cải tạo phạm nhân, thể hiện sự phối hợp chặt chẽ giữa trại giam gia đình.
Các cơ quan có liên quan và toàn xã hội trong việc thực hiện chính sách hình sự của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tại buổi họp báo, một số phóng viên của các cơ quan báo chí đã hỏi về số lượng phạm nhân mang quốc tịch nước ngoài được đặc xá năm 2022.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc cho biết, trong số các phạm nhân được đặc xá lần này có 16 phạm nhân người nước ngoài.
Chủ tịch nước đặc xá trong dịp đặc xá lần này, bao gồm công dân từ các nước Australia.
mà một số phóng viên đã hỏi về số lượng phạm nhân của các cơ quan
trong số các phạm nhân được đặc xá các phóng viên đã hỏi về số số phạm nhân của các cơ quan
Hai người và là.
thứ trưởng bộ ngoại giao hà kim ngọc cho biết trong số các phạm nhân được đặc xá
thức gián trên ngày mười hai tháng bốn ngày cơ quan trong số các phạm viên được đặc xá
saw chứng chứng chữ tiến điện vào hà kim ngọc
Tổng số tiền do những người được đặc xá năm 2022 và người thân đã thực hiện các hình phạt bổ sung là phạt tiền, nộp án phí, nghĩa vụ trả lại tài sản, bồi thường thiệt hại hoặc nghĩa vụ dân sự khác là 67 tỷ đồng.
Người thực hiện nhiều nhất trong quá trình chấp hành án là trên 4 tỷ đồng, đó là phạm nhân Huỳnh Tiến Dũng.
Có bao nhiêu phạm nhân thuộc Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng? Thì trong đợt này thì có 8 phạm nhân.
Dự kiến ngày mai, các trại giam trên cả nước sẽ tổ chức lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước và cấp giấy chứng nhận đặc xá cho người được đặc xá.